Thực tế và cụ thể nhất đấy chính là việc thành lập các cái cơ cấu có cái nhiệm vụ thực hiện quản trị công ty tốt ở trong công ty. Thực tế, kiểm toán nội bộ cũng có vai trò kiểm tra, bảo đảm những chính sách quản trị rủi ro hiệu quả. Đa số kiểm toán nội bộ tác động đến báo cáo tài chính và kế hoạch hoạt động của doanh nghiệp.
Kiểm toán nội bộ rất quan trọng. Nhiều người nghĩ rằng kiểm toán độc lập quan trọng, nhưng kiểm toán nội bộ là nơi bảo đảm các báo cáo tài chính là đúng chuẩn.
Họ tập trung vào báo cáo tài chính, nhưng trên tất cả, họ kiểm soát nội bộ và rủi ro quản trị của doanh nghiệp.
Đó là lý do vì sao kiểm toán nội bộ đóng một vai trò quan trọng để bảo đảm kiểm soát nội bộ và rủi ro quản trị là đi đúng hướng.
Như vậy, doanh nghiệp rất cần có một đơn vị kiểm toán nội bộ và bảo đảm rằng họ dành đủ nguồn lực để có thể thực hiện chức năng của kiểm toán nội bộ.
Hội nhập kinh tế quốc tế và tham gia vào các FTA không chỉ mang lại cơ hội mà còn tạo ra thách thức.
Doanh nghiệp Việt Nam cần nắm bắt được cơ hội và vượt qua được thách thức.
Muốn vậy, doanh nghiệp Việt Nam cần thực hiện tốt công tác quản trị rủi ro.
Thông qua việc quan tâm hoàn thiện tổ chức bộ máy và công tác kiểm toán nội bộ.
Đồng thời phải tăng cường công tác quản trị rủi ro, chủ động nắm bắt cơ hội, mạnh dạn thay đổi, nâng cao kiến thức về phòng vệ thương mại, nhanh nhạy tiếp nhận và xử lý thông tin.
Mặc dù thời gian thu hoạch lúa vụ xuân 2017 đang rất cận kề.
Nhưng hàng nghìn hộ dân ở Hà Tĩnh vẫn.
Đứng ngồi không yên do bệnh đạo ôn trên lúa đang hoành hành trên diện tích hơn 5.200 hectare.
Theo đánh giá sơ bộ, đến hiện tại toàn tỉnh có gần 5.291 hectare diện tích lúa vụ xuân bị nhiễm bệnh đạo ôn.
Đặc biệt đạo ôn năm nay chủ yếu phát bệnh trên giống lúa Thiên Ưu 8 do công ty cổ phần giống cây trồng Trung ương cung ứng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do thời tiết, người dân chủ quan trong việc phòng trừ sâu bệnh.
Trước tình hình diễn biến của sâu bệnh, tỉnh Hà Tĩnh yêu cầu địa phương, đơn vị khẩn trương soát xét, tìm ra nguyên nhân gây ra dịch bệnh đạo ôn trên lúa.
Đánh giá khách quan các giống lúa nhiễm đạo ôn, diện tích, mức độ nhiễm đạo ôn của giống Thiên Ưu.
Theo dõi thời tiết trong thời gian lúa trổ bông, nghiên cứu, so sánh với các địa phương khác, đặc biệt là Nghệ An.
Trên cơ sở đó xem xét Hà Tĩnh có nên cơ cấu giống lúa Thiên Ưu trong các vụ tiếp theo, nếu không cần nghiên cứu các giống lúa thay thế.
Còn tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, Công ty Cổ phần Giống Cây trồng Trung ương phối hợp với Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Bố Trạch.
Đã tổ chức hội nghị mô hình giống lúa thuần năng suất cao, chất lượng tốt Thiên Ưu 8 để từ đó nhân rộng giống lúa mới này ra địa bàn.
Công ty cổ phần giống cây trồng Trung ương đã nghiên cứu cho ra đời giống lúa thuần ngắn ngày Thiên Ưu 8 với nhiều ưu điểm vượt trội so với các giống lúa khác.
Giúp nông dân tăng năng suất, sản lượng lương thực, cải thiện chất lượng và tạo ra hàng hóa cung ứng ra thị trường, hạt gạo an toàn, ít sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Tại Quảng Bình, công ty cổ phần giống cây trồng Trung ương đã thực hiện trồng thí điểm mô hình 2 hectare với giống lúa Thiên Ưu 8.
Bước đầu cho kết quả tốt nên được nhân giống và trồng tiếp tục cho vụ sau.
Vụ đông xuân 2016-2017, huyện Bố Trạch phối hợp với công ty cổ phần giống cây trồng Trung ương.
Thực hiện cánh đồng mẫu lớn hơn 20 hectare tại thôn 1 Cu Lạc, xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch.
Bước đầu giống lúa này đã cho năng suất cao và chất lượng tốt, được bà con nông dân tin tưởng và đề nghị nhân rộng ra đại trà trong vụ tới.
Hiện nay tại xã Tân Hồng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vẫn còn nhiều hộ chăn nuôi nhỏ lẻ xen lẫn trong các khu dân cư gây ô nhiễm môi trường.
Mặc dù tác động đến đời sống nhiều người, nhưng việc xử lý những vấn đề này vẫn còn khó khăn.
Đây là hình ảnh ghi lại tại đầu thôn Tuyển Cử, xã Tân Hồng, huyện Bình Giang.
Tại đây, nước trong hệ thống tưới tiêu phục vụ sản xuất đặc quánh một màu đen kịt, mùi xú uế bốc lên nồng nặc.
Nguyên nhân của tình trạng này là do toàn bộ nước thải của một số hộ chăn nuôi trong thôn đều đổ ra kênh.
Theo phản ánh của ông Dương Văn Lanh, trưởng thôn Tuyển Cử, mặc dù nhiều lần địa phương đã mời các hộ chăn nuôi gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường để nhắc nhở, xử lý.
Thậm chí còn hỗ trợ các hộ làm đường ống để tiêu thoát nước thải hợp vệ sinh.
Nhưng các hộ chăn nuôi vẫn tiếp tục xả thải ra môi trường, khiến mỗi khi thời tiết nắng nóng, có mưa to thì mùi hôi thối, nước bẩn lại ngập đường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều hộ dân xung quanh.

các hộ chăn nuôi gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường để nhắc nhở xử lý thậm chí còn hỗ trợ các hộ làm đường ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều hộ làm đường ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều hộ làm đường
Khe Đá Mài, xã Đại Thắng đổi màu, tình trạng cá chết xuất hiện trở lại.
Theo người dân sống dọc khe đá mài, lần này cá không chết nhiều như hồi cuối tháng 4.
Nhưng dòng nước chảy qua khe này đổi màu, kéo dài, sủi bọt và bốc mùi hôi thối.
Gây ra ô nhiễm môi trường, làm ảnh hưởng đến việc nuôi trồng và cuộc sống của người dân địa phương.
Có nhiều người cho rằng từ ngày nhà máy cồn Đại Tân được xây dựng và đưa vào hoạt động ở thượng nguồn.
Đã làm cho dòng nước hạ lưu nhiều lần đổi màu bất thường, làm cá chết gây hoang mang cho người dân. Từ cái ngày mà có nhà máy cồn là ở đây là liên tục là có nước thải xuống là rất sao, có chết nhiều năm rồi. Cũng gần đây nhất á, là cái 27 có hai lần có đã chết. Thực tế là nó ô nhiễm nặng rồi. Sông Khe đó là gần cái sông Nôm đây là 180 hộ. Nhưng mà toàn là giếng bị ô nhiễm hoàn toàn rồi. Vừa rồi là xã là có thông bố về thâu dân.
Là không được uống nước đó. Là trước mắt là dân là khó khăn về cái nước uống.
Từ khi mà cái nhà máy cồn với là có cái chợ mà chăn nuôi ở trên đầu nguồn của con Khe Đá Mờ.
Hoạt động là cái khe đó mà tôi là bị ô nhiễm rất là nặng.
Mà cô điểm mà từ ngày 23 tháng 4 đến hôm nay, nước ô nhiễm rất nặng, có chết hàng loạt.
Đề nghị các cơ quan chức năng sớm vô cuộc, làm rõ nguyên nhân, hướng khắc phục để trả lại cái dòng sông.
Không thể để thành một cái dòng sông chết được.
Tình trạng nguồn nước đổi màu, ô nhiễm môi trường lâu nay không chỉ xảy ra ở thôn Xuân Nam.
Mà còn xuất hiện tại các thôn như Nam Phước, An Chánh, xã Đại Tân và thôn Đại Khương, xã Đại Chánh.
Nhưng hiện nay, đoạn chảy qua khe đá mài của thôn Xuân Nam bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Các nguồn lợi thủy sản như cá, tôm, ốc hến đã dần bị chết.
Nên ảnh hưởng đến kế sinh nhai của nhiều hộ dân nơi đây.
Sau khi nhận được thông tin từ bà con nhân dân phản ảnh.
Là khe đó mời.
Có cái tình trạng là nước đen và cá chết rất nhiều.
Ủy ban nhân dân thì cũng đã có cái báo cáo lên phòng tài nguyên môi trường.
Cử cán bộ về và đã lấy mẫu và đã gửi lên Sở Tài nguyên Môi trường.
Hiện nay cũng đang chờ cái kết quả từ cái Sở Tài nguyên Môi trường.
Sau khi mà tình hình cá chết là Ủy ban huyện có mời lãnh đạo nhà máy cồn xuống làm việc.
Và nhà máy cồn, lãnh đạo nhà máy cồn khẳng định là khi mà sở
Là đảm bảo môi trường.
Vừa qua là cũng có đoàn kiểm tra của Sở Tài nguyên Môi trường.
Đã tiến hành kiểm tra và tiến hành lấy mẫu.
Chắc chắn là cấp tỉnh và chính quyền ở huyện sẽ vào cuộc để tìm ra nguyên nhân cụ thể.
Để có hướng khắc phục để yên tâm cho bà con nhân dân sản xuất và đời sống.
Theo người dân và chính quyền địa phương, chuyện cá chết, dòng nước ở khe Đá Mài.
Và nhiều nơi ở vùng hạ lưu bị ô nhiễm có liên quan đến việc hoạt động xả nước thải.
Của nhà máy cồn Đại Tân.
Tuy nhiên đến nay chưa được các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam quan tâm làm rõ.
Và có hướng khắc phục khiến người dân bức xúc. Tiếp nối chương trình, Thành phố Hồ Chí Minh nguy cơ bùng phát dịch bệnh do thời tiết bất thường. Lào Cai tăng cường hướng nghiệp cho học sinh trước kỳ thi tốt nghiệp trung học.
Thưa quý vị, do những cơn mưa bất thường từ giữa tháng 4 đến nay.
Tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh tăng cao.
Trong đó, sốt xuất huyết, rubella, sốt bại liệt, cúm gia cầm, virus Zika đều đang có nguy cơ trở thành dịch.
Hiện nay tại tp hcm đã có 63 phường xã phát hiện các ca mắc sốt xuất huyết.
Đưa tổng số từ đầu năm tới nay đã có 6 ca mắc sốt xuất huyết và 17 ca nhiễm virus Zika.
Hiện mỗi ngày Bệnh viện Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 hàng ngày cũng tiếp nhận trung bình.
Từ 5 đến 10 trẻ mắc bệnh thủy đậu và mắc bệnh quai bị.
Trong đó sốt xuất huyết, rubella, sốt bại liệt, cúm gia cầm đều đang có nguy cơ trở thành dịch.
Nếu ngành y tế thành phố và các cơ quan chức năng không có giải pháp hiệu quả.
Nguyên nhân do những cơn mưa bất thường, nước trũng ứ đọng là yếu tố thuận lợi.
Cho mật độ muỗi phát triển tăng cao gấp đôi so với bình thường.
Do đó tăng cường giám sát, phát hiện sớm những trường hợp nhập viện.
Từ đó khoanh vùng và xử lý những ổ dịch, phun hóa chất để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Ngày 11 tháng 5 tại Quảng Ninh, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức lễ phát động.
Hưởng ứng tháng an toàn vệ sinh lao động lần thứ nhất.
Với phương châm người lao động là tài sản quý giá nhất.
Bên cạnh việc thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu sản xuất kinh doanh.
Công tác bảo đảm an toàn vệ sinh lao động của Tổng công ty Điện lực miền Bắc luôn được ưu tiên đặc biệt.
Theo đó, cùng với việc người lao động được trang bị đầy đủ bảo hộ lao động.
Còn được huấn luyện bài bản các kỹ năng về an toàn vệ sinh lao động.
Ngoài ra, người lao động ở đây còn được quan tâm chăm sóc sức khỏe.
Tạo điều kiện tốt nhất về môi trường làm việc. Năm 2016 thì chúng tôi tập trung và chỉ đạo quyết liệt về công tác đảm bảo an toàn lao động cho sản xuất. Thì năm 2016 thì toàn cả năm toàn tổng ty xảy ra có 3.
Tai nạn lao động, làm chết một người và bị thương hai người. Như vậy là so sánh cái tỷ lệ mà giảm so với năm 2015 số vụ thì chúng tôi giảm 77% và số người chết thì giảm 84%. Năm 2017 với chủ đề Phòng ngừa tai nạn lao động, nói không với tai nạn lao động.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc tiếp tục thực hiện các biện pháp kiểm tra, kiểm soát an toàn lao động có hiệu quả.
Đồng thời triển khai các giải pháp phòng ngừa mang tính dài hạn.
Quản lý an toàn vệ sinh lao động một cách khoa học.
Cũng trong khuôn khổ lễ phát động tháng an toàn vệ sinh lao động.
Chiều qua, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức đạp xe tuyên truyền tại Quảng Ninh.
Với sự tham dự của gần 200 cán bộ.
Nhân viên đến từ 27 tỉnh thành miền Bắc.
Chiều ngày 11 tháng 5 tại Hà Nội, năm doanh nghiệp viễn thông.
Đã ký cam kết về việc phối hợp tăng cường ngăn chặn tin nhắn rác.
Các nhà mạng sẽ triển khai cam kết này từ ngày 1 tháng 7 năm hai.
Trong thời gian qua, dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các nhà mạng viễn thông đã triển khai nhiều biện pháp ngăn chặn tin rác.
Tuy nhiên, tin nhắn rác vẫn tồn tại khá phổ biến và có chiều hướng ngày càng tinh vi, phức tạp.
Theo bản cam kết, các doanh nghiệp viễn thông di động sẽ có những hướng tiếp cận mới.
Trong việc phối hợp tăng cường, ngăn chặn tin nhắn rác.
Cụ thể, để cùng nỗ lực ngăn chặn tin nhắn rác ngày càng đa dạng và phát tán bằng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Các nhà mạng đã cam kết phối hợp trong việc xác định và chia sẻ mẫu tin nhắn rác.
Cách thức ngăn chặn tin nhắn rác, phương thức tiếp cận và xử lý phản ánh tin nhắn rác từ người dân, thời gian thực hiện báo cáo và công bố kết quả chặn tin nhắn rác.
Xây dựng một hệ thống cơ sở dữ liệu tập trung về mẫu tin nhắn rác.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng sẽ thành lập đoàn kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện cam kết của các nhà mạng viễn thông nhằm bảo đảm hiệu quả, công bằng trong việc ngăn chặn tin nhắn rác.
Hội Răng Hàm Mặt Việt Nam phối hợp với Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương đã tổ chức khai mạc hội nghị khoa học.
Và đào tạo liên tục răng hàm mặt lần thứ 5 tại Cần Thơ.
Với sự tham gia của gần 500 đại biểu là các giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ đầu ngành răng hàm mặt trong nước tham gia.
Theo Hội Răng Hàm Mặt Việt Nam, những năm gần đây ngành răng hàm mặt Việt Nam đã rất thành công trong hội nhập quốc tế.
Và trong việc giữ người bệnh điều trị trong nước nhờ áp dụng các kỹ thuật cao trong chẩn đoán điều trị.
Thậm chí có nhiều kỹ thuật điều trị về răng hàm mặt của Việt Nam đi trước các nước trong khu vực.
Trong 3 ngày diễn ra hội nghị từ 11 đến 13 tháng 5, các giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ đầu ngành răng hàm mặt trong nước.
Sẽ trình bày 50 báo cáo khoa học, tập trung vào các vấn đề cấp thiết trong điều trị răng hàm mặt hiện nay.
Như phẫu thuật tạo hình răng hàm mặt, phẫu thuật chỉnh hình xương hàm mặt, nắn chỉnh răng, cấy ghép răng.
Điều trị nội khoa, nha khoa phục hồi và nha khoa dự phòng.
Sau hơn một tháng phát động cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp, Hội đồng xét duyệt hỗ trợ khởi nghiệp tỉnh Kon Tum đã chọn ra được 29 ý tưởng.
Tại đợt xét duyệt các dự án ý tưởng khởi nghiệp đợt 1 năm hai nghìn.
Năm 2017 đã có 11 trên 14 dự án, ý tưởng được hỗ trợ khởi nghiệp.
Theo đánh giá của Hội đồng Tư vấn Hỗ trợ Khởi nghiệp tỉnh Kon Tum.
Dự án được xét tuyển hỗ trợ đều có ý tưởng tốt gắn với địa phương, hướng tới phát triển nông nghiệp bền vững.
Hội đồng tư vấn hỗ trợ khởi nghiệp tỉnh sẽ hỗ trợ đào tạo khởi nghiệp, hỗ trợ thành lập doanh nghiệp.
Hỗ trợ vốn kinh doanh và thương mại hóa sản phẩm từ quỹ hỗ trợ khởi nghiệp của tỉnh.
Các tổ chức tín dụng và các nhà đầu tư.
Mặc dù nguồn vốn không lớn nhưng cũng là sự khởi đầu quan trọng để tác giả, nhóm tác giả khởi nghiệp.
Đồng thời sẽ hỗ trợ cho các tác giả, nhóm tác giả được thụ hưởng các chính sách ưu đãi về nông nghiệp công nghệ cao.
Và các ưu đãi khác đặc thù riêng của tỉnh Kon Tum.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia bắt đầu.
Thời điểm này, các trường trên địa bàn tỉnh Lào Cai cơ bản đã hoàn thành xong chương trình học chính.
Và đang tiến hành ôn luyện cho các em học sinh.
Cùng với đó, các trường cũng đang triển khai việc hướng dẫn định hướng cho học sinh cách chọn ngành.
Chọn nghề, đăng ký bài thi tổ hợp phù hợp với năng lực sở trường của mình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Lào Cai năm học 2016-2017 này có 166 em học sinh tham gia thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với đặc thù là trường có 100% học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Do vậy, thời gian qua, nhà trường đã có nhiều giải pháp để nâng cao kiến thức và hướng nghiệp cho các em.
Ngay từ đầu năm học thì nhà trường cũng đã phân luồng các em học sinh để chọn tổ hợp môn thi.
Cho phù hợp với năng lực và nguyện vọng của các em cũng như là điều kiện thực tế của gia đình. Thế cũng nhà trường.
Tổ tư vấn của nhà trường cũng đã liên hệ với một số cơ quan ban ngành để biết về cái thông tin về nhu cầu vị trí việc làm của tỉnh Lào Cai.
Để tư vấn cho các em học sinh lựa chọn ngành nghề phù hợp.
Bên cạnh đó, ngay từ đầu năm học, ngành giáo dục tỉnh Lào Cai.
Cũng đã tập trung phân luồng học sinh để bố trí thời gian ôn luyện phù hợp cho các em.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn, giải thích cho các em hiểu.
Nắm bắt được nhu cầu việc làm của địa phương cũng như trong cả nước.
Qua đó xác định đúng đắn việc chọn trường, chọn ngành, chọn nghề.
Tránh tình trạng học những ngành nghề đã dư thừa nhân lực dẫn đến không xin được việc làm.
Em nghĩ là khi mình đi học đại học xong thì không biết mình có khả năng xin việc được không.
Và.
Trong khoảng thời gian học đại học thì mất rất nhiều tiền.
Và gia đình em thì không có điều kiện để nuôi em học đại học.
Vì thế nên là em chọn thi tốt nghiệp và thi tốt nghiệp xong.
Thì em có thể đi học một cái nghề phù hợp với bản thân mình. Năm học.
Mười sáu 2017, toàn tỉnh Lào Cai có 5.913 học sinh đã đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó số đăng ký dự thi chỉ xét tốt nghiệp là 3.073 em.
Còn lại các em đăng ký tham gia để lấy kết quả tốt nghiệp.
Xét tuyển đại học cao đẳng.
Nhờ làm tốt công tác tư vấn hướng nghiệp.
Nên có thể nói hầu hết các em đã lựa chọn đúng ngành nghề phù hợp với học lực.
Cũng như điều kiện của gia đình.
Trong phần tin quốc tế, vấn đề thỏa thuận Brexit.
Theo đúng cam kết.
Ủy ban điều tra Liên bang Nga vừa cho biết.
Ba nghi phạm trong vụ đánh bom ga tàu điện ngầm.
Ở thành phố Saint Petersburg của Nga hồi đầu tháng trước.
Đã bị buộc tội liên quan tới hành động khủng bố.
Theo Ủy ban điều tra Nga, ba đối tượng gồm.
Bị buộc tội liên quan tới hành động khủng bố.
và sử dụng chất nổ trái phép.
Bên cạnh đó, 7 nghi can khác trong vụ tấn công ngày 3 tháng 4.
Cũng sẽ bị buộc tội trong thời gian tới.
Vụ đánh bom nhằm vào hệ thống tàu điện ngầm.
Ở hai nhà ga, quảng trường Sennaya và Đại học Công nghệ.
Của thành phố Saint Petersburg hôm 3 tháng 4.
khiến 14 người thiệt mạng và 50 người bị thương.
Đã được Ủy ban điều tra Liên bang Nga xác nhận.
Là một vụ tấn công liều chết.
Tháng trước, một tổ chức của Mỹ cho biết.
Nhóm tiểu đoàn Imam Samin, một nhóm bị tình nghi.
Có liên quan đến tổ chức khủng bố Al Qaeda.
Đã thừa nhận gây ra vụ tấn công trên.
Phát biểu trước Quốc hội Ireland tại Dublin.
trường đoàn đảng của mỹ
Đàm phán của Liên minh châu Âu EU.
Về việc Anh rời EU hay còn gọi là Brexit.
Ông Michel Barnier cho biết.
EU đang nỗ lực giảm căng thẳng với nước Anh.
Đồng thời khẳng định một thỏa thuận chỉ có thể đạt được.
Khi không có sự gây hấn lẫn nhau trong đàm phán.
Ông Barnier cảnh báo việc Anh rời khỏi ngôi nhà chung châu Âu.
Sẽ gây ra nhiều hậu quả, đặc biệt đối với Ireland.
Nguy cơ làm thủ tục hải quan tại khu vực biên giới.
Với vùng lãnh thổ Bắc Ireland thuộc Anh.
Có thể gặp nhiều rủi ro.
Nếu chúng ta đều đặt mọi thứ theo một trật tự đúng.
Nếu chúng ta đàm phán bằng sự tôn trọng lẫn nhau.
Không để xảy ra bất kỳ sự gây hấn hay công kích nào.
Và nếu chúng ta cởi mở để tìm ra những giải pháp.
Không có lý do gì EU không thể duy trì được.
Mối quan hệ bền chặt với Anh.
Theo ông Barnier, vấn đề biên giới là một trong ba ưu tiên.
Trong các cuộc đàm phán liên quan đến Brexit.
Cùng với quyền lợi của các công dân EU tại Anh.
Và những khoản tài chính mà Anh phải trả khi rời khỏi EU.
Ông nhấn mạnh Anh từng là một thành viên EU 44 năm.
Và do đó, Anh cần phải đạt được một thỏa thuận.
Mà vẫn đảm bảo tư cách là một đối tác gần gũi.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa có cuộc hội đàm.
Với Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trong đó, bà May khẳng định rằng sự hiện diện và đóng góp.
Cho liên minh này là nguyên tắc căn bản đối với an ninh nước Anh.
Nữ thủ tướng khẳng định Anh coi trọng các cam kết.
Dành 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Cho quốc phòng và dành 20% ngân sách quốc phòng.
Cho mua sắm trang thiết bị.
Anh là một trong số 5 quốc gia thành viên của NATO.
Thực hiện đúng cam kết dành 2% GDP cho chi tiêu quốc phòng.
Nếu đảng bảo thủ của bà May giành chiến thắng.
Trong cuộc tổng tuyển cử vào ngày 8 tháng 6 tới.
Con số này sẽ tăng ít nhất 0,5%.
cho tới năm hai nghìn hai mươi ba
Chương trình nghị sự của các lãnh đạo NATO.
Vào ngày 25 tháng 5 tới sẽ tập trung vào hai chủ đề.
Là chia sẻ gánh nặng và chống chủ nghĩa khủng bố.
Bao gồm cung cấp hỗ trợ cho các liên minh.
Chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Cũng như sự hiện diện của NATO tại Afghanistan.
Còn tại Hàn Quốc, tân Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Vừa có kế hoạch từ bỏ một phần đặc quyền vốn.
Được dành cho Tổng thống với tuyên bố.
Sẽ không làm việc trong Nhà Xanh, tức phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Như những người tiền nhiệm.
Ông Moon Jae-in dự định sẽ chuyển văn phòng tổng thống.
và tự nhiệm của tổng thống hàn quốc

Gần quảng trường Quang Hoa Mun.
Tuy nhiên, các quan chức tại Nhà Xanh cho biết.
Ông Moon Jae-in sẽ không từ bỏ hoàn toàn Nhà Xanh.
Mà sẽ tiếp tục sử dụng các căn phòng dưới hầm của phủ tổng thống.
Để tổ chức các cuộc họp an ninh quốc gia quan trọng.
Bên cạnh đó, ông cũng sẽ dùng nhà xanh.
Làm nơi cất và hạ cánh của máy bay trực thăng.
Và sử dụng nhà khách chính phủ Yongbingwan.
Làm nơi đón tiếp quan chức nước ngoài.
Các phần còn lại trong nhà xanh sẽ được mở cửa cho công chúng.
Được sử dụng làm bảo tàng hoặc như một địa điểm thu hút khách du lịch.
Một quốc gia thuộc tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Vẫn tiếp tục cắt giảm sản lượng khai thác mỗi ngày trong tháng 4 vừa qua.
Theo đúng thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu.
Nhằm ổn định thị trường và khôi phục giá dầu mỏ.
Cụ thể, so với thời điểm tháng 10 năm ngoái.
Các nước OPEC đã giảm khai thác mỗi ngày 1,095 triệu thùng.
Từ mức 30,769.
triệu thùng một ngày xuống còn 29,674 triệu thùng một ngày.
Đây là các số liệu được công bố trong báo cáo tháng 5 của OPEC.
Như vậy, theo báo cáo vừa công bố, trong tháng 4 vừa qua,
Ả Rập Xê Út đã giảm sản lượng khai thác 612.000 thùng xuống còn 9,954 triệu thùng.
Hoàn thành 131% hạn ngạch.
Iraq, nhà sản xuất lớn thứ hai sau Ả Rập Xê Út, đã giảm sản lượng 198.000 thùng.
Xuống còn 4,373 triệu thùng, hoàn thành 94% hạn ngạch.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE giảm sản lượng.
Khai thác 226.000 thùng xuống còn 2,842 triệu thùng.
Tương đương với 162% hạn ngạch.
Nga và OPEC đã cam kết cắt giảm sản lượng khai thác từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Nhằm giảm lượng dầu dự trữ dư thừa trên toàn cầu.
Góp phần đưa giá dầu lên mức khoảng 50 đô la một thùng.
So với mức thấp kỷ lục dưới 30 đô la hồi năm ngoái.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.
Của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái, chào tạm biệt.
thân ái chào tạm biệt